Ubnd tp Hà Nội đã ban hành quy định về chế độ đặc thù trong phòng chống dịch bệnh từ nguồn ngân sách địa phương theo phân cấp.
Theo đó, Hà Nội hỗ trợ tiền ăn 100.000 đồng mỗi ngày mỗi người cho thời gian cách ly y tế vì dịch COVID-19 tại các cơ sở tập trung.
Đáng chú ý, với mức hỗ trợ này áp dụng đối với tất cả trường hợp là người nước ngoài đang cách ly y tế tại khu vực phong tỏa cách ly.
do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp ra quyết định.
Trường hợp người bị áp dụng biện pháp cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế có yêu cầu bữa ăn riêng theo nhu cầu của mình.
Nhưng phải phù hợp với điều kiện thực tế của cơ sở địa phương thực hiện cách ly, y tế thì phải tự chi trả phần chi phí tăng thêm nếu có.